Tiểu đường là một trong những bệnh lý phổ biến nhất hiện nay, thế nhưng không ít người bệnh thường mắc sai lầm trong việc điều trị, mà phổ biến nhất là việc tự ý uống thuốc.
Hiểu đúng về thuốc đái tháo đường để điều trị bệnh hiệu quả nhất cũng là nội dung chính được các chuyên gia nội tiết đái tháo đường của Bệnh viện Bạch Mai thảo luận trong chương trình nhằm hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống bệnh đái tháo đường.
Thực tế mỗi người bệnh tiểu đường sẽ có một mục tiêu điều trị riêng, việc sử dụng thuốc cũng dựa trên nền bệnh lý và những bệnh phối hợp khác.
Tuy nhiên, do thiếu kiến thức về bệnh mà rất nhiều người bệnh tiểu đường đã tự ý điều trị bằng đơn thuốc của người quen hoặc do người thân mách bảo.
Việc làm sai lầm này không chỉ gây khó khăn cho quá trình điều trị mà còn có thể gây ra nhiều biến chứng khôn lường như tình trạng tăng hoặc giảm đường huyết quá mức.
Thậm chí có thể dẫn đến suy gan, suy thận, tổn thương bàn chân không liền.
Theo các chuyên gia Bệnh viện Bạch Mai, để chữa bệnh đái tháo đường cần có sự chỉ định của bác sĩ chuyên khoa với phác đồ điều trị hướng tới cá thể hóa.
Từ đó mới trúng đích và đạt hiệu quả trên từng bệnh nhân.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo trước khi sử dụng bất kỳ loại thuốc nào, người bệnh nên nhờ sự tư vấn của bác sĩ để sử dụng thuốc khoa học nhất, tránh tiền mất tật mang.